Vào khoảng 6 giờ 10 phút sáng nay tại chợ trung tâm huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Làm hư hỏng thiệt hại nhiều tài sản hàng hóa của tiểu thương.
Các lực lượng chức năng đã được huy động để cứu hỏa và khống chế đám cháy.
Theo các nhân chứng, người dân phát hiện lửa cháy lớn bùng lên từ khu vực phía bên phải của chợ. Để xem cháy vào hồi phản ứng như thế nào thôi.
Sau đó nhanh chóng lan sang khu vực tập trung nhiều sạp bán quần áo, vải, hàng tiêu dùng.
Thời điểm này có gió mạnh đã khiến đám cháy nhanh chóng lan rộng, tạo nên cột khói hàng chục mét.
Và có nguy cơ cháy lan ra khu nhà dân ở xung quanh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Ea Súp đã huy động người và phương tiện chuyên dụng đến hiện trường.
để tổ chức cứu hỏa.
Đến khoảng 10 giờ 8 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế.
Các lực lượng chức năng tiếp tục làm nguội những khu vực bị cháy, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ước tính ban đầu thiệt hại do vụ cháy gây ra lên đến hàng chục tỷ đồng.